Lâu nay, việc ăn uống tại hàng quán vỉa hè, lề đường đã trở thành một phần lối sống của nhiều người dân.
Tuy nhiên đã có không ít các vụ ngộ độc từ thức ăn đường phố mà ra.
Đơn cử như là ba vụ ngộ độc thực phẩm mới xảy ra tại thành phố Nha Trang.
Hiện nay thời tiết trở nên nắng nóng, vi khuẩn gây ngộ độc lại càng dễ sinh sôi trong thức ăn nếu không bảo quản cẩn thận. Những quán cơm bình dân.
Với tổng số tiền gần 53 tỷ đồng. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng xác định hai đối tượng còn nhận tiền của nhiều người khác trên địa bàn tỉnh với tổng số tiền trên 110 tỷ đồng. Số tiền này được sử dụng vào mục đích cá nhân và cho nhiều người vay.